Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Đảng và Nhà nước Việt Nam đã về đến thủ đô Hà Nội.
Kết thúc tốt đẹp chuyến thăm hữu nghị chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gửi điện cảm ơn Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Bunyang Volachit.
Sau đây sẽ là toàn văn bức điện.
Kính gửi đồng chí Bunyang Volachit, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Rời đất nước Hoa Champa tươi đẹp, kết thúc chuyến thăm hữu nghị chính thức Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tôi và đoàn đại biểu cấp cao Đảng và Nhà nước Việt Nam xin gửi lời chào thân thiết và lời cảm ơn chân thành.
Đến đồng chí và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và toàn thể nhân dân Lào anh em.
Đã dành cho chúng tôi sự đón tiếp nồng nhiệt, trọng thị, chú đáo, thân tình.
Thể hiện sinh động mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào.
Tôi và đoàn đại biểu cấp cao Đảng và Nhà nước Việt Nam cùng các đồng chí đã có một chương trình làm việc sâu sắc.
Hiệu quả, thắm đượm tình đồng chí anh em.
Chúng tôi tin chắc rằng kết quả tốt đẹp của chuyến thăm lần này sẽ góp phần thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống.
Đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào ngày càng phát triển đi vào chiều sâu.
Hiệu quả và thiết thực trên các lĩnh vực vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Vì hòa bình ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Chúc nhân dân Lào anh em dưới sự lãnh đạo của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Tiếp tục giành được nhiều thành tựu mới, to lớn hơn nữa trong công cuộc đổi mới.
Thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 10 của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Xây dựng thành công nước Lào hòa bình, độc lập, dân chủ, thống nhất và phồn vinh theo mục tiêu xã hội chủ nghĩa.
Chúc mối quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết đặc biệt, hợp tác toàn diện Việt Nam Lào mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.
Chúc đồng chí và các đồng chí lãnh đạo cấp cao Đảng và Nhà nước Lào dồi dào sức khỏe, hạnh phúc và thành công trên cương vị đầy trọng trách của mình. Hết bức điện.